Trước tình trạng dịch viêm phổi do virus corona gây ra đang hết sức phức tạp.
Bộ Y tế đã tổ chức buổi họp khẩn cấp vào chiều nay 26 tháng 1.
Nhằm cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất.
Đồng thời đưa ra những khuyến cáo tới người dân Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp và nhấn mạnh sẽ sớm triển khai giải pháp toàn diện.
Với sự vào cuộc đồng bộ của tất cả các bộ ban ngành và cộng đồng.
Theo báo cáo tình hình, hai cha con người Trung Quốc đã được phát hiện nhiễm virus gây viêm phổi lạ.
Và được cách ly. Bệnh viện Chợ Rẫy Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Ban đầu người con trai đã có những biểu hiện chuyển biến tích cực, có thể sớm được xuất viện.
Còn người cha bên cạnh việc nhiễm virus nói trên thì còn mắc nhiều bệnh lý mãn tính.
Cần theo dõi thêm. Đã có 29 người tiếp xúc với hai bố con bệnh nhân người Trung Quốc này.
Và đang theo dõi. Tính đến thời điểm hiện tại, chưa phát hiện trường hợp người Việt Nam nào.
Nhiễm bệnh hay dương tính với virus corona, Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân nên chủ động.
Giữ gìn vệ sinh cá nhân, đeo khẩu trang y tế khi tới chỗ đông người.
Tránh tiếp xúc với những trường hợp người có biểu hiện của cảm lạnh hay cúm.
Bên cạnh đó, cần hạn chế tối đa tổ chức các tour tuyến du lịch đến Trung Quốc cho người dân Việt Nam.